Trảng Bom đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình. Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt nhóm 7 đối tượng siêu trộm với tổng mức án là 57 năm 6 tháng tù giam.
Cùng về tội trộm cắp tài sản.
Bị cáo gồm Nguyễn Đình Đề, Trần Văn Hà, Ngô Công Thắng, Phùng Văn Anh.
Trần Văn Trung, Phan Huy Sơn cùng chú tại huyện Cư Mờ Ga.
Và Hoàng Trung Hậu chú tại huyện Buôn Đôn.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2016 cho đến tháng 7 năm 2018.
Bị cáo nói trên đã thực hiện 41 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Với tổng tài sản bị chiếm đoạt gần 800 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các đối tượng.
Từ 4 cho đến 18 năm tù giam cùng về tội trộm cắp tài sản.
Sau 4 ngày làm việc, vào chiều ngày 24 tháng 5.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La đã luận tội 12 bị cáo.
Trong vụ nâng điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Cho 44 thí sinh trên địa bàn tỉnh này.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Thị Hồng Nga và Lò Văn Huynh.
Bị đề nghị mức án từ 23 đến 25 năm tù về tội nhận hối lộ.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Cầm Thị Bun Sọn bị đề nghị 9 đến 11 năm tù về tội nhận hối lộ.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối với 4 bị cáo bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Viện kiểm sát đề nghị Nguyễn Minh Khoa và Trần Văn Điện cùng.
Đến 13 năm tù, bị cáo Hoàng Thị Thành và Lò Thị Trường.
Cùng 2 đến 3 năm tù.
Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên bị cáo Trần Xuân Yến.
Đến 8 năm tù về tội lợi dụng chức vụ và quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng tội danh trên, bị cáo Đặng Hữu Thủy bị đề nghị 6 đến 7 năm tù.
Bị cáo Đỗ Khắc Hưng 5 đến 6 năm, bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Và Đinh Hải Sơn 2 đến 3 năm tù.
Ngày hôm nay, tòa tiếp tục làm việc.
Ngày 25 tháng 5, Việt Nam đã có 39 ngày không ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tổng cộng đã có 185 ca nhiễm COVID-19 nhập cảnh đã được cách ly ngay.
Không có khả năng lây ra cộng đồng.
Từ 18 h ngày 24 tháng 5 cho đến 6 h ngày hôm nay.
Cả nước đã không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Đến thời điểm này, 267 ca bệnh trong tổng số 325 trường hợp dương tính.
với virus sars cov hai
Sars cov 2 ở Việt Nam đã được công bố khỏi bệnh.
Chiếm 82% tổng số ca bệnh covid mười chín.
Không có trường hợp nào tử vong do COVID-19.
Hiện nay 58 bệnh nhân còn lại đang được điều trị.
Tại các cơ sở y tế tuyến trung ương và tuyến tỉnh.
Trong số các bệnh nhân COVID-19 đang điều trị, theo dõi sức khỏe.
Tại các cơ sở y tế, 7 bệnh nhân đã cho kết quả xét nghiệm âm tính lần 1.
Với virus SARS-CoV-2 và 4 bệnh nhân khác có kết quả âm tính lần hai trở lên.
Như vậy là số ca ghi nhận dương tính ở nước ta còn lại.
Cho đến thời điểm này là 47 trường hợp.
Tranh thủ ngày nghỉ, một số em học sinh đã rủ nhau ra đập cây chảo.
Xã Quang Diệm, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh để tắm.
Khi đang tắm thì không may sẩy chân khiến cho hai nam sinh bị chết đuối thương tâm.
Theo đó, vào khoảng 15 h 30 phút chiều ngày hôm qua.
Một số học sinh trường Trung học phổ thông Hương Sơn.
Đã đến đập cây trào để tắm giải nhiệt.
Khi các em đang tắm thì không may hai nam sinh đã sẩy chân bị đuối nước.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, người dân sống gần đó đã báo cáo với chính quyền địa phương.
Đồng thời tổ chức tìm kiếm thi thể của hai nạn nhân xấu xố.
Sau quá trình tìm kiếm, thi thể của các nạn nhân đã được lực lượng chức năng.
Bàn giao cho gia đình, an táng theo phong tục tại địa phương.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.